Bộ Công Thương phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam đã tổ chức hội nghị.
Hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tận dụng cơ hội thực thi hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
EVFTA, nhấn mạnh đến tầm quan trọng của hiệp định trong bối cảnh hiện nay.
Bộ Công Thương cho biết sẽ đẩy nhanh các chương trình hành động để tận dụng cơ hội ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, với EVFTA, lần đầu tiên Việt Nam đạt được tỷ lệ ưu đãi cao nhất.
Trong số các đối tác thương mại của Việt Nam khi trong 7 năm đầu tiên.
Việc cắt giảm thuế quan cho các mặt hàng sản phẩm của Việt Nam sang EU lên tới 97.
Đây sẽ là cơ hội để Việt Nam tham gia vào tái cấu trúc lại chuỗi cung ứng mới đang bị đứt gãy do Covid-19.
Mở ra cơ hội về tất cả mọi mặt, tạo nên sức bật mới khi cộng hưởng trong chuỗi giá trị gia tăng.
Ta đã không chỉ dừng ở đánh giá chung về những cái ý nghĩa tác động và hiệu quả chung của cái hiệp định đối với chúng ta.
Mà chúng ta đã trực tiếp phân tích sâu hơn, nêu rõ hơn những vấn đề đang đặt ra cả hai khía cạnh.
Cái lợi ích và cả những cái thách thức cho cái doanh nghiệp của chúng ta, nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Rồi thì chúng ta đặt ra không phải chỉ là đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa không.
Chúng ta đặt ra những vấn đề rất lớn là làm như thế nào để chính phủ và cả chính quyền tại địa phương.
Hỗ trợ và đồng hành được với doanh nghiệp nhỏ và vừa trong cái quá trình thực thi đó.
Nhìn nhận những khó khăn mà các doanh nghiệp nhỏ và vừa gặp phải, Bộ Công Thương đã tổ chức tập huấn.
Triển khai thực hiện việc cấp chứng nhận xuất xứ và các quy tắc quan trọng để phục vụ cho việc khai thác.
Ưu đãi thương mại từ EVFTA với kỳ vọng EVFTA phải được khai thác, tổ chức thực hiện với hiệu quả cao nhất.